Rụi chỉ còn trơ khung sắt. Đây là loại xe tải có trọng tải khoảng 8 tấn, trên xe đang chở 2.100 thùng mì tôm, tất cả đều bị thiệt hại hoàn toàn. Thông tin ban đầu, chiếc xe tải mang biển kiểm soát 51C 56391 do anh.